Liên quan đến vụ ngộ độc bánh mì tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào trưa ngày hôm qua làm 13 người phải nhập viện. Đến sáng ngày hôm nay vẫn còn 10 người phải điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng. Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng vẫn đang tiếp nhận điều trị cho 9 người lớn và một trẻ em bị ngộ độc thực phẩm nghi.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé